Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng cho biết, qua 2 năm triển khai thực hiện đề án phát triển chăn nuôi bò sữa và bò thịt cao sản.
Đến nay, tổng đàn bò sữa tại Lâm Đồng đạt hơn 20.000 con, tăng 17% so với năm 2015, sản lượng sữa tươi đạt 200 tấn một ngày.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Lâm Đồng, bò sữa tại địa phương chủ yếu tăng đàn tự nhiên với tỷ lệ thấp, tập trung chủ yếu tại huyện Đơn Dương, Đức Trọng, Lâm Hà và thành phố Bảo Lộc.
Năng suất sữa tươi bình quân hàng ngày đạt 20 lít trên mỗi con bò, khoảng 6.000 lít trong một chu kỳ. Toàn tỉnh hiện có hơn 1.260 hộ, trang trại và 5 doanh nghiệp chăn nuôi bò sữa.
Cùng với bò sữa, đến nay, tổng đàn bò thịt tại Lâm Đồng phát triển hơn 87.000 con. Địa phương đặt mục tiêu đến năm 2020, tổng đàn bò sữa đạt khoảng 25.000 con.
sản lượng thịt bò hơi suất chuồng hơn mười tấn một năm
năng suất sữa tươi bình quân hàng ngày đạt hai mươi con khoảng sáu lít trong một chu kỳ toàn tỉnh hiện có hơn một hai trăm sáu mươi hộ trang trại và năm doanh nghiệp chăn nuôi bò sữa